Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hà Vi, 17 tuổi.
Trú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Trần Thị Ngọc Khánh, 18 tuổi, trú tại xã Khuê Ngọc Điền, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra, ngày 13 tháng 5, do có mâu thuẫn với nhau nên Lương Thị Ngọc Linh, 22 tuổi.
Trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, có đăng bài viết nói xấu Vi trên mạng xã hội Facebook.
Khi biết Khánh có liên quan, Vi đã nhắn tin hẹn gặp Linh và Khánh tại một quán cà phê ở phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây, Vi đã rút dao đâm khiến Khánh ngã quỵ.
Khánh được đưa đến bệnh viện để cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, thế nhưng tỷ lệ thương tật là.